Mới đây, một chủ tịch xã vừa bị tạm đình chỉ do lơ là phòng chống dịch.
Chủ tịch xã lái ô tô gây tai nạn chết người.
Cùng ngày, Công an huyện Thủy Nguyên đã xác nhận về việc ông Đinh Văn B.
Chủ tịch UBND xã Lập Lễ lái ô tô gây tai nạn chết người ngay gần trụ sở UBND xã Phả Lễ.
Lãnh đạo huyện Thủy Nguyên cho biết, trước đó vào ngày 16 tháng 12.
Ông B bị Ubnd huyện Thủy Nguyên ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Do lơ là trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo báo Thanh Niên, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 15 h ngày 17 tháng 12 giữa xe máy biển số 15G1 037XX.
Do ông Đinh Văn V, 60 tuổi, ở xã Lập Lễ, chở theo bà Đinh Thị Hát, 59 tuổi.
Cùng xã Lập Lễ và xe ô tô bán tải màu đen.
Nhãn hiệu Ford biển số 15C 309XX của ông B.
Khi xe của ông V đi sang đường đã bị xe ô tô bán tải của ông B điều khiển theo hướng Phả Lễ Lập Lễ đâm phải.
Vụ va chạm mạnh đã khiến chiếc xe máy và bà Hát văng ra xa, tử vong tại chỗ.
Người lái xe máy là ông V bị thương.
Theo camera an ninh của nhà dân ghi lại thì xe ô tô do ông B điều khiển đã di chuyển với tốc độ.